Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa mới làm việc đối với Chu Thị Siêm, sinh năm 1985.
Chú ấp Phước 2, xã Vĩnh Phú Tây, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu để làm rõ về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin kích động bạo lực.
Sau khi đọc một bài báo có nội dung liên quan đến việc chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Tại một điểm cách ly y tế tập trung trên địa bàn huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu, khiến hai đồng chí công an bị thương.
Chu Thị Siêm đã chia sẻ lại bài viết trên trang Facebook cá nhân với tiêu đề có nội dung đồng tình với hành vi chống người thi hành công vụ, kích động bạo lực.
Sau khi được lực lượng công an tuyên truyền nhắc nhở, Chu Thị Siêm đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Đồng thời đính chính nội dung thông tin đã chia sẻ trên Facebook.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, xử lý hành vi vi phạm của Chu Thị Siêm theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều thành phố Cần Thơ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Hoàng Thơ sinh năm 1985 về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm hại lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ phát hiện chủ tài khoản Facebook cá nhân Minh Long Võ Hoàng Thơ.
Đã đăng tải nhiều bài viết xuyên tạc chống phá đảng nhà nước, phá hoại khối đại đoàn kết dân tộc, ảnh hưởng xấu trong đời sống xã hội.
Tại cơ quan điều tra, Thơ đã thừa nhận hành vi đăng 47 bài viết có nội dung như trên bằng tài khoản Facebook cá nhân Minh Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định Thơ đã có hành vi lợi dụng quyền tự do ngôn luận để đăng tải, chia sẻ trên Facebook nhiều bài viết có nội dung xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, danh dự uy tín của các cá nhân là cán bộ lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các bài viết và bình luận của đối tượng Thơ đã tạo ra một diễn đàn trên mạng xã hội do nhiều đối tượng xấu phản động trong và ngoài nước tham gia.
Nhằm mục đích tuyên truyền xuyên tạc, chống phá chế độ, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của thành phố Cần Thơ nói riêng và đất nước nói chung.